Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Trần Thị Liên.
Sinh năm 1971, nguyên là hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc, thành phố Rạch Giá.
Về hai tội tham ô tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, Liên đã chỉ đạo Trần Thị Hường là thủ quỹ.
Bàn giao các nguồn thu ngoài ngân sách như tiền bán chú, tiền bồi dưỡng dạy bán chú cho giáo viên.
Tiền bán đồng phục cho học sinh, tiền cho thuê mặt bằng căn tin.
Và tiền vận động khen thưởng từ phụ huynh học sinh để cho Liên tự chi trả.
Từ đó Liên chiếm đoạt tổng số tiền gần 2,6 tỷ đồng của trường.
Ngoài ra, đối với đất nhà ở tại địa chỉ số 86 Huỳnh Tấn Phát, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá.
Do Trần Thị Liên đứng tên chủ sở hữu.
Vào tháng 4 năm 2020, Liên đã bán cho ông Nguyễn Hải Tú với giá 2 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến tháng 1 năm 2021, Liên tiếp tục bán ngôi nhà.
Trên cho ông Lê Hữu Sang và đã chiếm đoạt số tiền 530 triệu đồng.
Kết thúc phiên xét xử, hội đồng xét xử đã nghị án và sẽ tuyên án vào ngày 15 tháng 7 tới đây.